Nhà đầu tư dự án của dự án BOT Quốc lộ 2 cải tạo, nâng cấp đoạn Nội Bài Vĩnh Yên cho biết, Bộ Giao thông Vận tải đã chấp thuận cho trạm thu phí số 3 tại km 0+270 trên trục đô thị mới Mê Linh đi vào hoạt động để thay thế cho hai trạm thu phí phụ của công ty tại khu vực Phúc Yên và tỉnh lộ 308, quốc lộ 23 cũ từ ngày 11 tháng 7.
Trạm thu phí số 3 đặt tại km 0+227 trên đường trục trung tâm khu đô thị mới Mê Linh thuộc địa bàn xã Đạo Đức, huyện Bình Xuyên, Vĩnh Phúc. Đến thời điểm hiện tại, nhà đầu tư đã tiến hành xây dựng, lắp đặt xong thiết bị tại trạm thu phí và hệ thống chiếu sáng.
Dự án đường trục trung tâm khu đô thị mới Mê Linh thuộc dự án cải thiện môi trường đầu tư tỉnh Vĩnh Phúc có chiều dài gần 15 km với tổng mức đầu tư lên tới 2.331 tỷ đồng và đã thông xe kỹ thuật vào tháng 5 năm 2000.
Điểm đầu giao với quốc lộ 2 tại xã Đạo Đức, huyện Bình Xuyên, tỉnh Vĩnh Phúc. Điểm cuối giao với đường cao tốc Bắc Thăng Long Nội Bài.
Dự án cải tạo nâng cấp quốc lộ 2 đoạn Nội Bài Vĩnh Yên từ km 7 880 đến km 29 800 được thực hiện theo hình thức BOT trong nước do công ty cổ phần BOT quốc lộ 2 làm chủ đầu tư, được khởi công xây dựng từ tháng 2 năm 2005 với tổng mức đầu tư cho đến nay là 772 tỷ đồng và đến tháng 8 năm 2008 được Bộ Giao thông Vận tải cho phép bắt đầu thu phí hoàn vốn.
Dự án có 4 trạm thu phí, 2 trạm chính và 2 trạm phụ. Mức thu phí tại các trạm này bằng mức tại quyết định số 24 của Bộ Tài chính ngày 9 tháng 5 năm 2008 về việc quy định mức thu, chế độ thu, nộp, quản lý và sử dụng phí sử dụng đường bộ quốc lộ 2 đoạn Nội Bài - Vĩnh Yên.